Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa xét xử hai bị cáo Lê Hoàng Trắng sinh năm 1995.
Và Lê Tuyết Trắng sinh năm 1992 cùng tạm trú xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hai bị cáo cũng là hai chị em ruột.
Theo hồ sơ vụ án, lợi dụng mạng xã hội, hai chị em Lê Hoàng Trắng và Lê Tuyết Trắng.
Đã tham gia và hoạt động theo chỉ đạo của tổ chức phản động.
Hoạt động của hai bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong quá trình điều tra cũng như xét xử, qua quá trình phân tích giáo dục.
Hai bị cáo đã có thái độ ăn năn, nhìn nhận lỗi lầm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Hoàng Trắng 7 năm tù.
Và Lê Tuyết Trắng 6 năm tù giam.
Đồng thời sau khi chấp hành xong án phạt tù, Lê Hoàng Trắng sẽ bị quản chế.
Tại địa phương nơi cư trú 1 năm 6 tháng. Còn đối với Lê Tuyết Trắng.
Bị quản chế tại địa phương là một năm.